điểm nhấn của triển lãm nhà văn hữu ước và sắc màu chính là

Nhân dịp này, thay mặt Ban chỉ đạo tỉnh, Đại tá Bùi Quang Thanh, Giám đốc Công an tỉnh đã trao tặng số tiền 10 triệu đồng cho Ban chỉ đạo xã Đắk Nia, trao tặng giấy.

Của đoàn viên thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động trong nhiệm vụ bảo.
đợt này tôi trưng bày một trăm linh bức tranh
trong tổng số bốn trăm linh bức tranh tôi vẽ trong hai mươi năm rồi

từ trong chiến tranh từ trong những các cuộc bảo vệ biên giới
thế và một điều kiện nữa
là hoa của đất nước việt nam cũng rất đẹp
Đây cũng chính là tiếng lòng của ông với đủ cung bậc cảm xúc và cái nhìn giàu nhân văn, nhân ái với cuộc đời. Điểm nhấn của triển lãm Nhà văn Hữu Ước và Sắc màu chính là bức tượng người lính, chân dung người lính mà cũng có thể là tự họa, tự khắc mình. Với niềm tự hào đã từng vào sinh ra tử.
chủ đề thứ ba thì nhiều khi văn chương không nói được
Rất nhiều từ trong chiến tranh, từ trong những các cái cuộc bảo vệ biên giới. Thế và một điều.
Kiện nữa là hoa của đất nước Việt Nam cũng rất đẹp. Đấy là chủ đề thứ hai. Chủ đề thứ ba thì nhiều khi văn chương không nói được với cái sắc màu, kể cả những cái mảng thế sự.
Triển lãm Nhà văn Hữu Ước và Sắc Màu đã được sự đón nhận của đông đảo các nhà văn.
Nghệ sĩ nổi tiếng ở các lĩnh vực văn chương, nghệ thuật, hội họa.
Cùng những khán giả yêu thích các tác phẩm từ văn chương đến nghệ thuật của ông.
Tôi có nói cho một người bạn cũng là họa sĩ là thế này.
Bất kỳ một thể tài trong sáng tác văn học nghệ thuật nào nữa.
Cũng chọn cho mình một cái chữ cao nhất.
Là khi ngôn ngữ bình thường của con người không lên tiếng nói được nữa.
Thì hội họa vang lên cái tiếng nói của mình.
Âm nhạc vang lên tiếng nói của mình.
Văn học vang lên múa.
Vang lên thì hữu ước đang tự vang lên trong ngôn ngữ hội họa đã.
Còn sân khấu văn học.
Chúng ta cũng đã biết anh ấy đã tự vang lên ở đâu đó rồi.
Có thể nói Hữu Ước là một người vẽ hơi cá tính.
Theo tôi được biết thì anh không được học mấy.
Anh vẽ bằng tự nhiên, bằng năng khiếu.
Nhưng chính cái năng khiếu ấy nó ùa vào tất cả các cuộc sống.
Cho nên xem tranh của anh ấy.
Vì nó chất tự nhiên, chất natural, chất mà của thiên nhiên.
Nó ập vào rất nhiều trong tranh của Yêu Nước.
Đây là một trong ưu điểm của một nhà văn.
Và một cái sự, có thể nói là sự vô tư của một người vẽ.
Mà không bị ràng buộc bởi những lý luận, không bị ràng buộc bởi những cái yếu tố của nghệ thuật.
Được thể hiện ở ba chủ đề: thế sự, hoa và phong cảnh.
Nhiều ý kiến cho rằng ngoài chuyện chiến tranh, chuyện đời sống.
Thì bên cạnh là một câu chuyện khác rất quan trọng là thiên nhiên, phong cảnh.
Nó như một đối trọng làm cho bố cục của triển lãm.
Hữu ước và sắc màu, cân đối hài hòa.
Tôi đếm ra hình như phải có 10 bức vẽ được các dòng sông.
Có 10 bức nữa vẽ về các tộc người thiểu số.
Người Cơ Tu ở cái vùng Tây Trường Sơn.
Nơi mà ông đã.
Có rất nhiều năm ở trong cuộc chiến tranh.
Đóng quân ở cái vùng đó, chiến đấu ở cái vùng đó.
Hoặc ví dụ người Hờ Mông ở Lào Cai.
Ông cũng vẽ rất nhiều người Tày, người Giáy.
Vì đất nước mình là gì, là mấy chục dân tộc anh em thôi mà.
Cho nên là cái cách chọn đề tài đấy.
Cái cách vẽ phong cảnh, vẽ hoa ấy.
Vẽ về những cái tộc người thiểu số ấy.
Nó như là một cái chương cân bằng lại với hai cái chương đầu.
Thì tôi cho rằng đấy là rất hay.
Nó làm tươi sáng lại.
Làm nghệ thuật nói chung và làm hội họa nói riêng.
Là bằng chính đời sống của mình.
Phải có một đời sống, một số phận.
Một lịch sử, một quá khứ, một trải nghiệm.
Phải hạnh phúc đến đỉnh điểm.
Phải bất hạnh đến tận cùng.
Phải được, phải mất, phải thăng trầm.
Thì mới bay trong nghệ thuật sáng tác.
Trung tướng nhà văn Hữu Ước đã sống đúng như thế.
Tranh của ông phản ánh chính con người ông.
Tài hoa nhưng cũng không ít bão tố.